Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Còn trên đất liền, nguy cơ băng giá đang tiếp tục tại nhiều khu vực miền núi các tỉnh phía Bắc.
Các chuyên gia khí tượng đã phải đưa ra cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do rét hại băng giá ở vùng núi, vùng núi cao lên mức cấp 1, cấp 2.
Ngày và đêm nay ngày mùng 3 tháng 2, không khí lạnh tăng cường tiếp tục tăng cường xuống phía Nam.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường mạnh.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa nhỏ vài nơi, các tỉnh Trung Trung Bộ có mưa rải rác.
Gió đông bắc trong đất liền mạnh cấp 3, vùng ven biển cấp 4.
Ở Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời tiếp tục rét đậm rét hại.
Vùng núi cao có băng giá, nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng phổ biến từ 8 đến 11 độ, vùng núi từ 5 đến 8 độ, vùng núi cao có nơi dưới 3 độ.
Đợt rét đậm rét hại ở Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục kéo dài đến khoảng ngày 7 tháng 2 năm 2000.
Cấp độ rủi ro thiên tai do rét hại, băng giá ở vùng núi, vùng núi cao, cấp 1, cấp.
Hà Nội trời rét đậm rét hại, nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 8 đến 11 độ.